Quay trở lại với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Nhiều đề xuất đổi mới cải tiến sẽ được áp dụng tại kỳ họp này.
Theo chương trình dự kiến, kỳ họp thứ hai sẽ diễn ra trong hai đợt.
Đợt 1 từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11, Quốc hội sẽ họp theo hình thức trực tuyến.
Đợt 2, Quốc hội sẽ họp theo hình thức trực tiếp từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 11.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua hai dự án luật và 5 dự thảo nghị quyết, cho ý kiến 5 dự án luật.
Trong đó có dự án luật cảnh sát cơ động.
Quốc hội cũng dành 2 ngày rưỡi cho hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Theo phương án họp trực tuyến kết hợp với họp tập trung.
Việc biểu quyết thông qua các dự thảo luật nghị quyết vẫn áp dụng hình thức biểu quyết điện tử như thông lệ.
Bên cạnh đó, trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Quốc hội có thể họp trực tuyến liền mạch để kỳ họp kết thúc sớm.
Và có thể sẽ áp dụng hình thức biểu quyết qua phần mềm cài đặt trên iPad đối với các dự thảo luật nghị quyết.
Chiều nay 13 tháng 10 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi họp trực tuyến với đoàn doanh nghiệp cấp cao.
Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN do Đại sứ Michael Michalak, Phó Chủ tịch cấp cao kiêm Giám đốc điều hành khu vực làm trưởng đoàn.
Phát biểu tại cuộc họp trực tuyến với đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
USABC, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong gần 3 thập niên qua, kể từ khi bình thường hóa quan hệ ngoại giao.
Hai nước đã thành công trong chuyển từ đối đầu sang đối tác, sau đó là đối tác toàn diện và đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận trên các lĩnh vực.
Cùng với sự phát triển quan hệ chính trị, an ninh quốc phòng, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư được coi là một trong những lĩnh vực thành công nhất.
Đang trở thành trọng tâm, nền tảng, động lực phát triển cho quan hệ chung hai nước.
Hoa Kỳ hiện là một trong những đối tác thương mại hàng đầu, đồng thời là một trong những thị trường xuất khẩu hàng đầu thế giới của Việt Nam.
Để đạt được những thành tựu như trên là nhờ sự chủ động, tầm nhìn chiến lược của chính phủ hai nước và vai trò tham gia tích cực.
Có hiệu quả của các doanh nghiệp, tổ chức thuộc khu vực kinh tế tư nhân hai nước, trong đó có USABC.
Chia sẻ những khó khăn mà các doanh nghiệp, trong đó có các doanh nghiệp Hoa Kỳ và các đối tác sản xuất tại Việt Nam gặp phải do đại dịch COVID-19.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với những biện pháp phòng chống và phục hồi sau đại dịch sâu sát của Việt Nam.
Những khó khăn trước mắt chỉ mang tính chất ngắn hạn tạm thời.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hy vọng cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ đồng hành cùng Việt Nam trên tinh thần hài hòa về lợi ích.
Nhìn thấy trong nguy có cơ, kịp thời nắm bắt thời cơ, tìm ra hướng đi phù hợp nhằm duy trì và phát triển kinh doanh trong tình hình mới.
Tại cuộc họp, hai bên đã trao đổi trên tinh thần xây dựng cởi mở về một số nội dung cùng quan tâm như luật an ninh mạng.
Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân, vấn đề sở hữu trí tuệ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam ghi nhận các nội dung cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ trao đổi tại cuộc họp.
Và đề nghị phía Hoa Kỳ tiếp tục có đóng góp thiết thực, hiệu quả nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư song phương giữa hai nước trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Công an vừa chính thức công bố quyết định thành lập Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân trực thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đây là một bước tiến mới trong công tác xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, lực lượng công an nhân dân nói chung.
Để thực hiện hiệu quả hơn nữa nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, giữ bình yên cho cuộc sống của người dân.
Với 13 thành viên ban đầu, Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân là một lực lượng mới được thành lập của lực lượng Công an Nhân dân.
Với phương thức tác chiến trên không, phối hợp với các lực lượng khác thực hiện chức năng bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đây là một trong những bước tiến quan trọng để xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Sự ra đời của Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân là thể chế cái sự quan tâm đặc biệt về cái chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương về việc tăng cường cái trang bị phương tiện đặc chủng, đặc thù để xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động tiến lên chính quy hiện đại.
không chỉ cụ thể hóa chủ trương
Hóa chủ trương của Đảng và Nhà nước, việc xây dựng Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân cũng sẽ góp phần hiệu quả hơn nữa trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trong bối cảnh hiện nay.

Là một lực lượng mới của lực lượng cảnh sát cơ động, Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân sẽ là một trong những lực lượng chủ lực thực hiện nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trong những tình huống các phương tiện cơ động chiến đấu đường bộ, đường sắt và đường thủy chưa đáp ứng được, góp phần thực hiện hiệu quả hơn nữa nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, giữ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và lãnh đạo Bộ Công an, vào sáng ngày hôm nay 13 tháng 10.
Tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân tiễn các y bác sĩ, cán bộ y tế lên đường hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch Covid-19.
Tham gia đợt tăng cường này có 40 cán bộ y bác sĩ ở nhiều chuyên khoa lâm sàng và cận lâm sàng của Bệnh viện 19 tháng 8.
Đây đều là những cán bộ y bác sĩ trẻ có năng lực, giàu nhiệt huyết.
Theo phân công của Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an, dự kiến đoàn cán bộ y tế được tăng cường lần này sẽ làm nhiệm vụ điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Ngoài nhân lực hỗ trợ, đoàn cũng chuẩn bị các phương tiện, thiết bị, vật dụng y tế phòng chống dịch và thuốc men phục vụ khám điều trị COVID-19.
Kể từ ngày 5 tháng 7 đến nay thì đã có 5 đoàn công tác với hàng trăm y bác sĩ công an nhân dân xung phong tình nguyện lên đường tiếp sức chống dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Thưa quý vị và các bạn, xây dựng công an xã, thị trấn chính quy là một chủ trương lớn xuyên suốt mang tính chiến lược của Bộ Công an nhằm tăng cường công tác nắm tình hình, giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu, ngay tại cơ sở.
Qua đó đem lại hiệu quả tích cực, tạo chuyển biến rõ rệt trong.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương, đảm bảo sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp tục phát huy kết quả đạt được, Bộ Công an cũng đã ban hành kế hoạch điều động cán bộ đang công tác tại các đơn vị trực thuộc bộ về công tác tại công an xã biên giới trong trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự. Rất nhiều.